Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình cho biết đơn vị vừa đấu tranh thành công chuyên án.
Bắt hai đối tượng và thu giữ gần 2.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Trước đó vào ngày 28 tháng 6, tuần tra kiểm soát trên tuyến đường nối giữa đường mòn Hồ Chí Minh với đường tránh thành phố Đồng Hới.
Công an phát hiện có một nam thanh niên với biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra xác định đối tượng tên Trương Công Linh.
Trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, thu giữ gần 2.000 viên ma túy đối tượng mang theo.
Tiếp tục mở rộng, công an tỉnh Quảng Bình khám xét khẩn cấp bắt hai đối tượng liên quan là Nguyễn Trung Thành và Bùi Tuấn Anh.
Cùng chú tại huyện Quảng Ninh.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Bá Nguyên Trường, 41 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Mức án tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và 8 năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất.
Từ tháng 5 đến tháng 6 năm 2022, tại khu vực cầu vượt Linh Xuân, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Trường nhiều lần mua ma túy của một người không rõ lai lịch mang về cất giấu sử dụng.
Vào tháng 7 năm 2022, Trường lên mạng xã hội mua một gói ma túy đá, 64 viên thuốc lắc với tổng giá tiền là 40 triệu đồng.
Công an huyện Trảng Bom tiến hành kiểm tra hành chính tại nhà trường thì phát hiện nhiều loại ma túy với khối lượng hơn 420 gram. Với thủ đoạn đưa ra thông tin về các thử

Công tác nắm tình hình, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện trong thời gian từ năm 2022 đến tháng 4 năm 2023, Trần Thị Huyền đã dùng thủ đoạn gian dối như bán đất không có thật.
Đất không thuộc quyền sử dụng của mình, một thửa đất bán cho nhiều người, chiếm đoạt của nhiều người trên địa bàn tỉnh.
Số tiền bước đầu làm rõ là trên 3 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trần Thị Huyền.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đề nghị ai là người bị Trần Thị Huyền lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên hệ với điều tra viên Lê Minh Thanh, số điện thoại 0935081185 để được giải quyết.
Thưa quý vị, vì nhiều lý do khác nhau hiện nay thì có không ít người đã tìm kiếm các phần mềm định vị giám sát điện thoại để theo dõi người khác.
Trong khi đó thì hành vi giám sát các hoạt động của cá nhân, cơ quan, tổ chức.
Khi không được cơ quan có thẩm quyền cho phép là hành vi vi phạm pháp luật.
Chưa xét đến khía cạnh sẽ bị pháp luật xử lý thì đã có không ít người sa vào bẫy lừa đảo của các đối tượng nhận cung cấp dịch vụ thiết bị giám sát này.
Thủ đoạn và chiêu trò của các đối tượng ra sao? Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đỗ Việt Hùng, Lê Trường Giang và Đào Thanh Bình vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 18 tháng 6 năm 2023, nhóm đối tượng này đã thực hiện việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 4 bị hại ở huyện Ninh Giang, huyện Cẩm Giàng, huyện Thanh Hà và phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương với tổng số tiền gần 60 triệu đồng.
Thủ đoạn của các đối tượng là sử dụng mạng xã hội đăng quảng cáo bán phần mềm định vị giám sát điện thoại.
Khi có người liên hệ thuê, Hùng sẽ hướng dẫn liên hệ qua Zalo tên KTV Mạnh để hướng dẫn cách thức.
Đăng nhập, mức phí thuê phần mềm.
Khi khách hàng đồng ý, Hùng cung cấp website để các khách hàng truy cập.
Giao diện của website có thông tin về phần mềm, ứng dụng có thể theo dõi và mức thuê.
Nếu khách hàng đồng ý, các đối tượng sẽ yêu cầu khách hàng chuyển tiền qua một số tài khoản ngân hàng do các đối tượng cung cấp.
Khi mà khách hàng từ trên fanpage liên lạc với tôi thì tôi hướng sang bên Zalo để trực tiếp gọi điện thoại để tư vấn cho khách cho dễ. Rồi tôi lừa là tôi sẽ đưa cho cái phần mềm, nghĩa là đưa cái đường link dẫn đấy, để đưa cho khách hàng.
Khi khách hàng bấm vào đấy thì nó sẽ giao diện, nó sẽ hiện lên là có tất cả Facebook với Zalo, tất cả định vị ở trên đấy.
Giống như thực chất là không có gì cả.
Khi khách hàng mà muốn yêu cầu vào để xem kiểm tra thì tôi mới bảo là yêu cầu là bạn nhập cái số điện thoại của người bạn muốn theo dõi vào, ở dưới là cái mật khẩu. Thì cái mật khẩu đấy thì.
Bên bạn là phải mua thì bên tôi mới cấp cho bạn. Thì do.
Do khách hàng đang nóng lòng tìm kiếm cái việc vụ việc trên đấy thì khách hàng sẽ chuyển tiền cho tôi.
Quá trình điều tra, cơ quan công an còn làm rõ từ tháng 4 năm 2023 đến ngày 20 tháng 6 năm 2023.
Cùng thủ đoạn tương tự, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại tại nhiều địa phương khác nhau với số tiền hơn 440 triệu đồng.
Cơ quan công an, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, công an tỉnh Hải Dương có một số khuyến cáo với người dân.
cơ quan công an phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao với người dân